Để kịp thời phục vụ công tác phòng chống hạn mặn xâm nhập cho đất sản xuất nông nghiệp và bảo đảm nguồn nước sinh hoạt cho nông dân.
Tỉnh Hậu Giang đã có nhiều kế hoạch phòng chống hạn mặn để giúp người dân có thể yên tâm sản xuất nông nghiệp.
Đây là hệ thống đo độ mặn từ xa của trạm thủy lợi thành phố Vị Thanh mới được đặt thí điểm tại Kinh Lầu thuộc xã Hòa Tiến, thành phố Vị Thanh.
Điểm mà mặn có thể xâm nhập đầu tiên từ sông Cái Lớn vào hệ thống kênh nội đồng.
Hệ thống đo độ mặn có thể đo độ mặn mọi lúc, mọi nơi thông qua máy tính hoặc điện thoại. Nó gồm cái hệ thống đo mặn và kết nối với cái camera, thì trên cơ sở đó nó sẽ dữ liệu đo quan trắc mặn nó đưa về cái hệ thống máy tính, rồi sau đó thì máy tính nó xử lý bằng cách là từ một cái điểm, rồi sau đó thì nó nội suy ra các điểm khác. Rồi trên đó thì trạm thủy lợi cũng đã khoanh những cái.
Vùng diện tích, từ đó nó sẽ cảnh báo những vùng nào bị nhiễm mặn, rồi từ đó nó cũng đưa ra là nên là cảnh báo và đóng những cái cống nào để phù hợp với từng cái thời điểm mà mặn xâm nhập của địa phương.
Từ đầu năm 2018 đến nay, độ mặn cao nhất tại các vùng chịu ảnh hưởng của tỉnh Hậu Giang đo được là 0,7 phần nghìn, hiện tại dao động từ 0,3 đến 0,4 phần nghìn.
Mặc dù độ mặn đo được từ đầu năm đến nay ở huyện Long Mỹ.
Thành phố Vị Thanh thấp hơn so với cùng thời điểm năm 2015 và năm hai nghìn.
Nhưng các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương tỉnh Hậu Giang cũng đang chủ động thực hiện các giải pháp phòng chống hạn hán, xâm nhập mặn.
Thường xuyên theo dõi diễn biến tình hình xâm nhập mặn trên địa bàn mình.
Đồng thời cập nhật những dự báo, dự thính của các cơ quan chuyên môn cấp trên.
Chỉ đạo bộ phận chuyên môn rà soát hệ thống đê, cống ngăn mặn.
Kịp thời vận hành cái hệ thống cống ngăn mặn trên địa bàn mình để chủ động ngăn mặn vào địa bàn mình.
Chỉ đạo các báo đài ở huyện cũng như là tới xã phường tăng cường cái thời gian phát sóng về tình hình diễn biến xâm nhập mặn.
Cũng như là khuyến cáo người dân có cái động tác là nạo vét kênh mương để trữ nước ngọt.
Cũng như là chuẩn bị các dụng cụ để trữ nước ngọt để làm sao đảm bảo phục vụ cho công tác hạn mặn.
Cũng như là sinh hoạt của người dân trong thời gian tới.
Hiện tỉnh Hậu Giang cũng đã đề nghị các địa phương tập trung chủ động các giải pháp.
Trong phòng chống hạn hán và xâm nhập mặn theo kế hoạch.
Trong đó đẩy mạnh kiểm tra rà soát hệ thống đê bao, cống, đập ngăn mặn.
Để khi có độ mặn ở mức 1,5 phần nghìn thì tiến hành đóng tất cả các dòng kênh ra vào nội đồng.
Tăng cường công tác tuyên truyền vận động người dân sử dụng các dụng cụ tích trữ nước ngọt.
Nhằm bảo đảm đủ nước sinh hoạt và phục vụ sản xuất.